Huyện Simacai, tỉnh Lào Cai với địa hình chủ yếu là đồi núi hiểm trở, là một trong những địa phương khó khăn nhất của tỉnh Lào Cai.
Nhưng nhờ vào việc đưa các loại cây dược liệu có giá trị kinh tế cao vào trồng đã mang lại những kết quả tích cực, mở ra hướng đi thoát nghèo bền vững cho người dân nơi đây.
Là một trong những người đầu tiên đưa cây bạch truật vào trồng thử nghiệm trên diện tích hơn 1.000 m hai đất của gia đình.
Sau một tháng, anh Tráng Xeo Xà, thôn Lao Cải, xã Quan Thần Sán cho biết, cây sinh trưởng và phát triển khá tốt, phù hợp với khí hậu và thổ nhưỡng của địa phương.
Với giá bán khoảng 100.000 một cân củ tươi, vườn bạch chuột này sẽ mang về thu nhập gần 10 triệu đồng cho gia đình anh.
Đây là một số tiền lớn có giá trị gấp nhiều lần so với trước đây gia đình anh trồng các cây nông nghiệp truyền thống.
Trước đây thì cái mảnh đất này là gia đình tôi trồng ngô, tuy vậy thì cái hiệu quả không cao.
Trong năm nay thì được cái sự hỗ trợ của cán bộ kỹ thuật phòng nông nghiệp huyện Simacai, cán bộ địa, các cán bộ khuyến nông xã và sự hỗ trợ tài trợ của Ủy ban nhân dân xã.
Tôi đã đưa cây bạch chuột này về đây trồng thử nghiệm.
Sau thời gian trồng thì hiện tại là cây đang phát triển tốt, đang hứa hẹn là một mùa bội thu và sẽ có cái giá trị kinh tế sẽ cao hơn gấp 3-4 lần cây ngô.
Cùng với cây bạch truật, hiện nay huyện Simacai cũng đưa vào trồng và nhân rộng nhiều loại cây dược liệu khác có giá trị kinh tế cao.
Như sa nhân tím, tam thất, bán chi liên, phòng phong, đan sâm.
Đây đều là những loại cây được đánh giá là phù hợp với khí hậu địa phương, dễ dàng chăm sóc.
Tuy nhiên đa số đều là các loại cây mới nên người dân còn e rè.
Do đó, để người dân thực sự tin tưởng, huyện Simacai đã chủ động giao cho các địa phương thực hiện trồng mẫu để người dân thấy được hiệu quả, từ đó sẽ nhân rộng lên.
Với thói quen chủ yếu là trồng ngô và trồng lúa từ nhiều đời, cho nên là để đưa được một cái cây mới vào cho bà con trồng là một điều rất là khó khăn.
Chính quyền địa phương xã cũng đã phải vận động rất là tích cực và cũng thật sự là trong cái bước đi đầu tiên này.
Thì là cũng phải lựa chọn những cái hộ mà thật sự là tích cực, những hộ mà gương mẫu, có ý chí vươn lên để thực hiện.
Theo kết quả ban đầu thì cũng tương đối là khả quan và các hộ cũng rất là phấn khởi và hy vọng rằng là với cái 7 hộ ban đầu.
Là những cái hạt nhân để có thể xã trong những năm tới có thể phát triển thêm nữa.
Chúng tôi sẽ tham mưu huyện dùng một số cái nguồn vốn, ví dụ như là chương trình 30A và 135 và một số cái nguồn vốn về nghị quyết 2 của tỉnh ủy.
Dành riêng cho Simacai thì sẽ dùng cái nguồn vốn này để hỗ trợ về giống và phân bón để thúc đẩy nhân dân chúng ta phát triển về một số cây dược liệu trên địa bàn của huyện.
Có thể thấy việc đưa cây dược liệu trở thành một trong các cây trồng chủ lực trong phát triển kinh tế ở Simacai.
Đặc biệt là việc quan tâm xây dựng thương hiệu sản phẩm, tìm đầu ra cho sản phẩm sẽ là hướng thoát nghèo bền vững cho người nông dân ở nơi vùng cao còn nhiều khó khăn này.